Tối ngày 13 tháng 4, tức ngày 5 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy, xã Kim Thái, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Đã diễn ra lễ rước đuốc, một trong những nghi lễ quan trọng trong lễ hội Phủ Dầy năm 2024.
Là một trong những trung tâm lớn về tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt từ nhiều đời nay.
Nhiều cộng đồng ở Nam Định đã duy trì việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Thông qua rất nhiều hoạt động, nghi lễ, tập trung, trang trọng nhất là vào dịp lễ hội Phủ Dầy.
Diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch. Trong đó nghi thức rước đuốc diễn ra vào tối ngày mùng 5 tháng 3.
Đã thu hút rất đông người dân thôn Bản Hạt và du khách thập phương.
Hàng nghìn ngọn đuốc đã được tiếp từ ngọn lửa thiêng xin từ cung cấm.
Sau đó rước vòng quanh khu vực đền, phủ, lăng trong quần thể di tích lịch sử văn hóa Phủ Dầy.
Trong cái cuộc sống ấy, yếu tố nước và lửa có một vai trò hết sức quan trọng.
Chúng ta đã bắt gặp ở các cái lễ hội truyền thống của người Việt chúng ta là lễ rước nước.
Nhưng cái rước đuốc thì ít bắt gặp.
Thế thì rước đuốc ấy vào cái dịp lễ hội Phủ Dầy nhưng nó lại vào đúng vào cái thời điểm tiết Thanh Minh.
Thế thì cái ngọn đuốc ấy nó được các tráng sĩ, hay nói cụ thể là chủ thể là những người dân đấy.
Hàng ngàn người đi thành vòng xung quanh làng xã, nó đem ngọn lửa thiêng ấy kết nối cộng đồng.
Lễ rước đuốc trong lễ hội Phủ Dầy với mong muốn ngọn lửa tượng trưng cho ánh sáng.
Để thắp sáng niềm tin, hy vọng về cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho bách gia trăm họ.
Thái bình, an nhiên.